Các chương trình hành động đã ban hành nhằm thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ và các nghị quyết phiên họp thường kỳ.
Nghị quyết chuyên đề của chính phủ đồng thời phải kiên định điều hành chính sách tiền tệ theo hướng chủ động, linh hoạt.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2017 diễn ra trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 4.
Phát biểu ý kiến kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, ngoài 10 điểm sáng của nền kinh tế và các điểm tồn tại.
Nhấn mạnh thêm, đầu tư toàn xã hội tăng cao hơn, đầu tư ở khu vực tư nhân tăng cao, tốc độ tăng FDI cao và chất lượng các dự án tăng cao.
Kim ngạch xuất khẩu của các doanh nghiệp trong nước tăng cao hơn cùng kỳ năm trước, du lịch, dịch vụ tăng nhanh, số lượng doanh nghiệp thành lập mới tăng nhanh.
Thủ tướng lưu ý nền kinh tế nước ta đang phải đối mặt với các vấn đề dài hạn tồn tại từ nhiều năm.
Bên cạnh đó, tình hình diễn biến thế giới phức tạp, trong nước thì GDP tăng thấp, trong đó sản xuất công nghiệp tăng trưởng thấp.

Tiêu về vi mô đều bị ảnh hưởng trực tiếp. Đó là tồn tại một số vấn đề xã hội như cháy nổ, tai nạn, phá rừng, khai thác cát trái phép.
Điều đó đặt ra cho các bộ ngành địa phương tinh thần trách nhiệm giải quyết trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị triệt để tiết kiệm trong điều kiện sản xuất, kinh doanh, tăng giá trị gia tăng, làm tăng giá trị GDP là giải pháp trước mắt lẫn lâu dài.
Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Là đẩy mạnh cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Chúng ta đều biết đây là nguồn lực lớn mà không được sử dụng hiệu quả.
Phải tăng hiệu quả sử dụng nguồn lực này thông qua cổ phần hóa, bán toàn bộ hoặc phần lớn vốn nhà nước để thay đổi quản trị, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp, góp phần tăng GDP.
Phần vốn nhà nước bán được.
Một cách cạnh tranh lên thị trường chứng khoán.
Có thể đầu tư vào hạ tầng giao thông, năng lượng hoặc xử lý nợ xấu.
Tạo điều kiện giảm lãi suất cho vay và tạo điều kiện cho doanh nghiệp tiếp cận vốn tín dụng, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng cũng chỉ rõ thực tế vẫn còn bộ phận cán bộ chưa làm tốt cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Do đó chúng ta phải tiếp tục làm tốt việc này, nhất là cải cách thủ tục hành chính, xúc tiến đầu tư mạnh mẽ, tạo mọi điều kiện cho các thành phần kinh tế phát triển.
Trong đó cải cách thể chế là gốc.
Thủ tướng biểu dương Văn phòng Chính phủ đã có trang mạng riêng để lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp nhằm kịp thời tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc.
Thủ tướng yêu cầu cần dành nhiều thời gian cho vấn đề dài hạn như cải cách thể chế kinh tế, phát triển bất động sản đúng hướng.
Bảo đảm tăng trưởng đi đôi với chất lượng tăng trưởng, giải quyết tốt các vấn đề xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Thúc đẩy tiêu dùng nội địa để phục vụ cho người dân, phát triển thị trường bán lẻ.
Ngành công thương phối hợp với các ngành liên quan có hàng rào kỹ thuật bảo vệ sản xuất trong nước.
Tăng cường chỉ đạo quyết liệt, cụ thể, không để tình trạng trì trệ trong một bộ phận cán bộ công chức.
Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố phải sắn tay trực tiếp chỉ đạo, tháo gỡ thể chế.
Chỉ đạo giải quyết những vấn đề vướng mắc trong sản xuất, kinh doanh để tạo thuận lợi cho phát triển.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Hôm nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động.
Chuyên trách thảo luận một số dự án trình Quốc hội tại kỳ họp thứ ba.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức nhằm thảo luận, góp ý một số vấn đề quan trọng và còn nhiều ý kiến khác nhau.
Của năm dự án luật gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số.
100, Luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi, Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ, luật quy hoạch.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận về một số vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật như.
Về mở rộng trách nhiệm hình sự của pháp nhân thương mại đối với tội tài trợ khủng bố.
Về phạm vi chịu trách nhiệm hình sự của người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi đối với tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và về sửa đổi một số điều luật có quy định tình tiết từ định lượng sang định tính.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Việc tổ chức hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách thảo luận những dự án luật trình Quốc hội.
Đã trở thành hoạt động thường xuyên, có ý nghĩa quan trọng, mang lại hiệu quả thiết thực trong hoạt động xây dựng pháp luật.
Và ngày càng thể hiện rõ nét vai trò, trách nhiệm, trí tuệ của đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Trong việc thực hiện chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định của pháp luật.
Đồng thời nâng cao chất lượng các dự luật trình Quốc hội.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Quảng Trị tổ chức hội thảo đồng chí Lê Duẩn.
Nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, người con ưu tú của quê hương Quảng Trị.
Sự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội thảo nhằm ôn lại cuộc đời hoạt động và những công hiến của đồng chí Lê Duẩn.
Đối với cách mạng Việt Nam và quê hương Quảng Trị.
Đồng thời bày tỏ sự tri ân của Đảng, nhân dân ta đối với nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng.
Đây là dịp đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục truyền thống cách mạng vẻ vang.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh bất khuất, kiên cường của các thế hệ cha anh.
Trong các tầng lớp nhân dân, nhất là đối với thế hệ trẻ.
Củng cố niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội thảo đã nhận được nhiều bài tham luận của các nhà lãnh đạo quản lý.
Các nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan trung ương và địa phương.
Về việc tìm kiếm cứu nạn tàu vận tải Hải Thành 26 bị chìm tại khu vực biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Khiến 9 thuyền viên mất tích.
Trong công điện, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi và chia buồn sâu sắc đối với thân nhân các thuyền viên bị nạn.
Thủ tướng biểu dương các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn tàu Hải Thành 26.
Đã hoàn thành việc tìm kiếm thi thể của 9 thủy thủ tử vong và yêu cầu Bộ Công an.
Các bộ ngành địa phương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, trách nhiệm của tàu Petrolimex 14.
Trong việc không cứu nạn sau khi xảy ra va chạm với tàu Hải Thành 26.
Nếu có dấu hiệu tội phạm thì khởi tố vụ án để điều tra và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Chuyển mục sử dụng rừng và đất lâm nghiệp sang mục đích khác trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Các đơn vị được thanh tra là Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các chủ dự án, đơn vị.
Có liên quan đến việc chuyển đổi mục đích sử dụng rừng trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Thời kỳ thanh tra từ năm 2012 đến ngày 31 tháng 3 năm 2015.
Còn thời hạn thanh tra là 30 ngày kể từ ngày công bố quyết định trên.
Liên quan đến dự án trên, trong những ngày qua, các phương tiện thông tin báo chí đã liên tục phản ánh.
Về việc tỉnh Phú Yên chuyển mục đích sử dụng 377 ha rừng, trong đó có 273 ha rừng tự nhiên.
Còn lại rừng trồng tại hai tiểu khu là 310 và 311 thuộc xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh.
Để giao cho công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên nuôi bò.
Từ cuối tháng 3 năm 2017 cho đến nay, tỉnh cho phát trắng diện tích rừng trên.
Sau khi báo phản ánh, một số cựu lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã trực tiếp đến thị sát hiện trường đốn rừng.
Và kiến nghị lãnh đạo tỉnh tạm dừng ngay dự án.
Vào hồi 1 giờ 45 phút sáng nay ngày 3 tháng 4, tại km 39 500 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách giường nằm với một xe ô tô tải kéo theo rơ móc.
Vụ tai nạn đã khiến một người chết và năm người khác bị thương.
Theo đó, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 24B 00656 do Nguyễn Thế Anh ở Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai điều khiển.
Đã va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 4175 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 29R.
Do Bùi Văn Hảo sinh năm 1973 ở Gia Lâm, huyện Nho Quan, Ninh Bình điều khiển.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương tổ chức cấp cứu người bị nạn và điều tra làm rõ vụ việc.
Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Bộ phận tiếp nhận hồ sơ ở một số địa phương cho biết.
Có những thí sinh kê khai nguyện vọng đăng ký dự thi chưa chính xác về mã trường, mã ngành, mã tổ hợp xét tuyển.
Điều này có thể dẫn đến việc thí sinh bị loại vì phần mềm không được chấp nhận.
Theo đó, khá nhiều thí sinh đã kê khai nguyện vọng đăng ký dự thi chưa chính xác về mã trường, mã ngành, mã tổ hợp xét tuyển.
Nguyên nhân là do thí sinh sử dụng các tài liệu, nguồn thông tin hướng dẫn thi và tuyển sinh không chính thống.
Dựa vào tài liệu của những năm trước chưa cập nhật.
Để đăng ký xét tuyển thành công, thí sinh phải ghi đúng mã trường, mã ngành, mã tổ hợp xét tuyển.
Nếu không sẽ bị loại vì phần mềm không chấp nhận.
Để đảm bảo đăng ký xét tuyển chính xác, tránh sai sót ảnh hưởng đến quyền lợi thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khuyến nghị các thí sinh phải nghiên cứu kỹ quy chế thi.
Quy chế tuyển sinh, các văn bản hướng dẫn liên quan.
Đặc biệt, thí sinh cần tìm hiểu rõ thông tin tuyển sinh của trường mà thí sinh có nguyện vọng đăng ký.
Trong đề án tuyển sinh của từng trường đã được công bố công khai trên trang thông tin điện tử của các trường đại học và cao đẳng.
Và tại cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo, địa chỉ thituyensinh.
Vn. Trong phần tin quốc tế, nổ tại ga tàu điện ngầm ở Nga, ít nhất 10 người thiệt mạng.
Bầu cử Tổng thống Hàn Quốc, Đảng Dân Chủ chọn ông Moon Jae-in làm ứng cử viên Tổng thống.
Khiến ít nhất 10 người đã thiệt mạng và 30 người khác bị thương. Hiện 8 ga tàu điện ngầm ở Nga đã tạm thời đóng cửa.
Vụ nổ đã khiến một toa tàu điện ngầm bị hư hại nặng. Theo lời nhân chứng tại hiện trường, có ít nhất 10 người đã thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Cơ quan tình trạng khẩn cấp Saint Petersburg thông báo có khả năng vụ nổ là do thiết bị nổ tự chế trong hai toa tàu điện ngầm tại hai ga tàu.
Ngay sau đó, toàn bộ hệ thống tàu điện ngầm của thành phố đã buộc phải đóng cửa.
Ngoài ra, vụ nổ xảy ra khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đang có cuộc gặp gỡ với Tổng thống Belarus tại thành phố này. Các lực lượng chức năng Nga đang tiến hành điều tra vụ việc.
Tại Hàn Quốc, hãng thông tấn Yonhap hôm nay đưa tin, ông Moon Jae-in, người luôn dẫn đầu trong các cuộc thăm dò dư luận trong suốt 13 tuần vừa qua.
Đã chính thức được chỉ định thay mặt Đảng Dân Chủ ra tranh cử chức Tổng thống Hàn Quốc trong cuộc bầu cử sắp diễn ra ngày 9 tháng 5 tới.
Cựu lãnh đạo Đảng Dân Chủ.
Đồng thời là chính đảng lớn nhất Hàn Quốc, ông Moon Jae-in đã giành được 57% số phiếu ủng hộ trong khoảng 1,4 triệu phiếu bầu ở vòng bầu cử sơ bộ tổ chức trong 8 ngày vừa qua.
Là cựu luật sư về nhân quyền và trợ lý hàng đầu của cựu Tổng thống Roh Moon-hyun, ông Moon chủ trương nối lại đàm phán và hợp tác liên triều cũng như chi thêm từ ngân sách nhà nước cho phúc lợi của những người có thu nhập thấp. 공정하고 정의롭고 상식적인 나라로 가야 명예로운 시민혁명은 비로소 완성됩니다.
Hôm 24 tháng 3, ông Moon Jae-in chính thức tuyên bố ra tranh cử tổng thống với cam kết khôi phục công lý, đoàn kết dân tộc, bảo đảm thượng tôn pháp luật và tăng cường khả năng quốc phòng độc lập.
Với việc ông Moon trở thành ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ, đến nay chỉ còn Đảng Nhân dân chưa đưa ra ứng cử viên của đảng mình trong cuộc đua vào Nhà Xanh ở Hàn Quốc.
Có liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Pháp đang hết sức gay cấn, theo kết quả thăm dò dư luận vừa được công bố, lần đầu tiên sau nhiều tháng.
Cụ thể, ông Fillon được dự đoán sẽ giành được 19% phiếu bầu của cử tri Pháp tại vòng một cuộc bầu cử Tổng thống Pháp vào ngày 23 tháng 4 tới đây.
còn số này sẽ giúp ông fillon rút ngắn khỏi các vấn đề của đảng
Ngắn cách biệt với hai đối thủ đang được đánh giá cao hơn là ông Emmanuel Macron và bà Marine Le Pen.
Hai ứng cử viên này lần lượt được dự đoán giành 25% và 24% phiếu cử tri Pháp tại vòng 1.
Sự khởi sắc trở lại của ông Fillon được giải thích là do tác động của vụ bê bối việc làm ảo tạo ra cho vợ con mình đã qua ngưỡng cao nhất.
Và vào thời điểm chỉ còn vài tuần trước cuộc bầu cử, các cử tri cánh hữu đang có xu hướng đoàn kết lại.
Ngoài ra, có khoảng 80% cử tri ủng hộ ông Fillon tuyên bố chắc chắn sẽ bầu cho ông đến cùng.
Con số này cao hơn 10% so với cuộc thăm dò trước.
Chiến dịch chống lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thành phố Mosul của Iraq đang phải tạm hoãn.
Sau khi chiến sự lan tới khu vực đông dân của thành phố này, khiến cho tính mạng người dân gặp nguy hiểm.
Nhằm hạn chế thương vong, các lực lượng của Iraq đang tìm cách mở đường cho người dân đến các khu vực an toàn.
Các lực lượng của chính phủ Iraq đã phải tạm thời hoãn lại chiến dịch chống IS tại Mosul.
Do khu vực chiến sự vẫn còn tới 400.000 người dân đang bị mắc kẹt.
Hiện quân đội Iraq đang tập trung vào khu vực xung quanh thánh đường Al-Nuri ở thành phố Mosul.
Nơi thủ lĩnh IS Abu Bakr al-Baghdadi tuyên bố kiểm soát gần 3 năm trước.
Hiện tại, cuộc chiến đang bị hoãn để mở các lối đi an toàn cho những gia đình và người dân tại khu vực đến được những nơi an toàn.
Trong chiến dịch chống IS vào tháng 3 vừa qua, đã có 543 dân thường thiệt mạng và 561 người bị thương.
Đồng thời nhiều người dân cũng bị các phiến quân IS sử dụng làm con tin.
Con số trên không bao gồm số binh sĩ thương vong do quân đội Iraq từ chối cung cấp thông tin.
Các cuộc không kích cũng đã tiêu diệt hàng trăm phiến quân IS tại khu vực phía Tây Bắc gần biên giới Syri.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.